Ngày 10 tháng 5, Công an huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra một vụ khai thác cát trái phép ở địa bàn xã E Riêng, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày 9 tháng 5, Công an huyện Mờ Rắc đã phát hiện và bắt quả tang 3 đối tượng đang sử dụng bè có gắn máy nổ để khai thác cát trái phép.
Qua làm việc thì nhóm này khai được Nguyễn Thế Anh chú ở thôn 19, xã Ea Giêng thuê để khai thác cát trái phép.
Làm việc thì bước đầu Thế Anh khai nhận mặc dù không có giấy tờ để hoạt động khai thác cát nhưng mà vẫn thuê người vào khu vực trên để có thể khai thác một cách trái phép.
Hiện công an huyện Mờ Rắc đã tiến hành thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan và tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.